Thực hiện giãn cách xã hội, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bố trí đoàn viên thanh niên trực tiếp cấp phát gạo đến từng hộ gia đình nghèo.
Trong đợt này, huyện Lý Sơn đã hỗ trợ gần 10 tấn gạo ngon cho 860 hộ nghèo, cận nghèo, hộ chính sách trên địa bàn huyện.
Huyện Lý Sơn dự kiến sẽ cấp phát thêm 30 tấn gạo ngon để cứu đói đối với gia đình bị ảnh hưởng dịch bệnh.
Ngoài hỗ trợ gạo, huyện Lý Sơn đã có văn bản đề nghị Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ngãi để có chính sách an sinh hỗ trợ cho người lao động mất việc do dịch bệnh COVID.